Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Dự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng 1.300 đại biểu đại diện cho các tầng lớp nhân dân.
Các giai cấp dân tộc, tôn giáo, lực lượng vũ trang, người Việt Nam ở nước ngoài và cán bộ mặt trận các cấp.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng đại hội.
Thay mặt Bộ Chính trị, phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Trải qua gần 90 năm hình thành và phát triển, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã không ngừng được củng cố và lớn mạnh.
Mặt trận đã tập hợp đoàn kết các tầng lớp nhân dân thành lực lượng cách mạng to lớn.
Đưa nhân dân ta đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác, từ thân phận nô lệ trở thành chủ nhân của đất nước.
Mở ra kỷ nguyên độc lập, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Đất nước ta tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Với đà thuận lợi từ những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của đất nước qua hơn 30 năm đổi mới.
Trong những thành tiệu chung đó có sự đóng góp quan trọng tích cực của Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể quần chúng.
Với quyết tâm mới, khí thế mới của đại hội, Thủ tướng tin tưởng rằng trong những năm tới.
Mặt trận Tổ quốc các cấp sẽ tiếp tục có những đổi mới mạnh mẽ hơn nữa, thiết thực, hiệu quả hơn nữa.
Góp phần tập hợp ngày càng đông đảo các tầng lớp nhân dân trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tăng cường mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa nhân dân với Đảng và với chính quyền.
Tạo thành sức mạnh to lớn để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu của chúng ta.
Chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu.
Tại diễn đàn thường niên lần thứ hai về cải cách và phát triển Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề Việt Nam khát vọng thịnh vượng, ưu tiên và hành động.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao diễn đàn năm nay có nội dung bao trùm hơn.
Sự tham gia rộng rãi của các nhà hoạch định chính sách, các đối tác phát triển.
Các chuyên gia trong ngoài nước, khu vực tư nhân.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các lãnh đạo bộ ngành địa phương.
Lắng nghe những chia sẻ về kinh nghiệm và kiến thức quốc tế.
Những ý kiến nhận định, đề xuất của các chuyên gia quốc tế và trong nước.
Để tìm ra những cách làm phù hợp cho Việt Nam.
đồng góp trực tiếp cho việc hoàn thiện sự thảo chiến lược phát triển hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đại diện các tổ chức diễn giả quốc tế tham dự diễn đàn.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các đại biểu quốc tế tham dự.
Đóng góp tích cực vào thành công của diễn đàn.
Việt Nam trân trọng lắng nghe đóng góp các ý kiến của các diễn giả.
Và qua diễn đàn này, Thủ tướng tin tưởng các đại biểu quốc tế sẽ đóng góp tích cực.
Để tư vấn chính sách định hướng đúng để Việt Nam phát triển đúng hướng.
Và Thủ tướng khẳng định Việt Nam tiếp tục nỗ lực, khát vọng mạnh mẽ để vươn lên phát triển bền vững.
Thưa quý vị, chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Qua thảo luận, một trong những vấn đề.
Được nhiều đại biểu Quốc hội cho ý kiến đó là quy định về thời hạn giám định.
Theo dự thảo luật giám định tư pháp, thời hạn giám định tư pháp đối với các trường hợp bắt buộc phải trưng cầu giám định.
Được thực hiện theo quy định của pháp luật về tố tụng hình sự.
Thời hạn giám định tư pháp đối với các trường hợp khác tối đa là 3 tháng.
Bên cạnh đó, một số ý kiến tán thành việc quy định thời hạn giám định tư pháp vào dự thảo luật.
Nhưng đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ cơ sở để quy định thời hạn giám định tư pháp.
Theo vụ việc là 3 tháng, áp dụng chung cho tất cả các lĩnh vực.
Thưa quý vị, trong thời gian qua với sự lãnh đạo chỉ đạo tập trung quyết liệt của Đảng và Nhà nước.
Công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được duy trì đẩy mạnh.
Tuy nhiên, tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết công việc vẫn còn tồn tại.
Mặc dù vấn đề này đã và đang được chỉ đạo quyết liệt, song vẫn còn phức tạp, chưa được ngăn chặn có hiệu quả.
Đó là phát biểu của đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng đoàn công tác Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trong cuộc làm việc với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp diễn ra chiều nay.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình mong rằng thông qua việc kiểm tra lần này.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và Thanh tra Chính phủ ra soát.
Đánh giá việc thực hiện kết quả công tác phòng chống tham nhũng của Ủy ban.
Phát huy những ưu điểm, phát hiện những hạn chế, từ đó có biện pháp chủ động.
Chấn chỉnh, khắc phục hoặc kiến nghị với Ban chỉ đạo Trung ương, Chính phủ.
Chiều ngày hôm nay tại trụ sở chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã có buổi tiếp ông Park Bi Yang Gun.
Giám đốc công ty công nghệ Aliex Hàn Quốc đang có chuyến công tác và làm việc tại Việt Nam.
Hai bên bày tỏ mong muốn hợp tác hiệu quả trong việc xây dựng hạ tầng post.
Máy chấp nhận thanh toán các giao dịch qua thẻ tại Việt Nam.
Ông Park Pyong Gun cho biết trong chuyến thăm làm việc tại Việt Nam lần này.
Công ty Alice đã ký hợp đồng hợp tác triển khai hạ tầng máy chấp nhận thanh toán qua thẻ.
Gọi tắt là POS, dùng chung với ngân hàng Vietinbank và ngân hàng Sacombank của Việt Nam.
Thời gian tới sẽ nâng cấp các tính năng mới áp dụng trên các dòng POS tiên tiến.
Góp phần thực hiện chủ trương và các giải pháp không dùng tiền mặt trong thanh toán của chính phủ Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Chính phủ Việt Nam đang triển khai đề án phát triển thanh toán.
Không dùng tiền mặt, trong đó giải pháp trọng tâm để thúc đẩy là tiêu chuẩn hóa thanh toán.
Qua mã QR và hạ tầng POS dùng chung. Phó Thủ tướng mong muốn công ty Alice sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với ngân hàng nhà nước để góp phần hoàn thiện hệ sinh thái không dùng tiền mặt ở Việt Nam.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Tổng cục Thống kê và Cơ quan Phụ nữ Liên Hợp Quốc tổ chức hội thảo về dữ liệu.
Liên quan đến giới trong giảm nhẹ rủi ro thiên tai và biến đổi khí hậu, hội thảo đã nhấn mạnh.
Vai trò quan trọng của phụ nữ trong công tác giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Khi thiên tai xảy ra, tỷ lệ phụ nữ và trẻ em bị thương hay tử vong do thiên tai cao hơn 14 lần.
So với nam giới. Theo các chuyên gia nhận định, điều này là do tỷ lệ phụ nữ được tham gia vào.
Việc góp ý và đưa ra những giải pháp cũng như tham gia các lớp tập huấn về phòng chống thiên tai.
và biến đổi khí hậu không cao.
Đã cản trở khả năng ứng phó phục hồi, thích nghi với thiên tai và tác động của biến đổi khí hậu trong tương lai.
Kinh nghiệm thực tiễn ở nhiều quốc gia cho thấy phụ nữ đóng vai trò sống còn trong các hoạt động.
Giảm thiểu rủi ro thiên tai và thích ứng với biến đổi khí hậu. Tuy nhiên, vai trò của họ vẫn chưa.
Thực sự được ghi nhận. Do đó, hội thảo tập trung vào nhận diện những ưu tiên quan trọng về bình đẳng giới.
Và những hành động cần thiết mà các chính phủ và các đối tác phải làm trong quá trình triển khai.
Khung hành động Sendai và giảm nhẹ rủi ro thiên tai. Đồng thời, các đại biểu đã cho rằng cần có những.
Hỗ trợ để biến những cam kết này thành hiện thực.
Thương mại điện tử Việt Nam có tốc độ tăng trưởng trung bình đạt khoảng 30% một năm. Tuy nhiên, đến nay.
Chưa có các quy định riêng về thương mại điện tử đối với hàng hóa xuất nhập khẩu. Để đưa ra giải pháp.
Hôm nay báo Hải quan và Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia đã tổ chức tọa đàm quản lý hải quan.
Đối với hoạt động thương mại điện tử tại Hà Nội. Năm 2018, doanh thu thương mại điện tử Việt Nam đạt hơn 2,2 triệu đô la Mỹ và nằm trong top 6 nền thương mại điện tử phát triển nhất. Nhưng cho đến nay, việc quản lý hoạt động giao dịch.
Nhật Bản và New Zealand vừa cùng nhất trí hướng tới việc mở rộng Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Đây là tuyên bố được đưa ra sau cuộc gặp ngày hôm nay tại Tokyo giữa Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo và người đồng cấp New Zealand Jacinda Ardern. Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo tái khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước, đồng thời thảo luận một loạt vấn đề khu vực, trong đó có việc mở rộng CPTPP. Nhật Bản và New Zealand là hai trong số 6 nước đầu tiên thông qua CPTPP, mở đường cho hiệp định này sẽ có hiệu lực vào tháng 12 tới.
Bên cạnh việc cùng là những thành viên chủ chốt đầu tiên của CPTPP, Nhật Bản và New Zealand còn là những đối tác lớn của nhau trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng sắp mãn nhiệm của Israel, ông Benjamin Netanyahu vừa kêu gọi đối thủ chính của mình là Benny Gantz thuộc Đảng Trung dung Xanh Trắng chung tay lập liên minh đoàn kết.
Lời kêu gọi này được đưa ra sau khi ông Netanyahu thừa nhận không có cơ hội thành lập một chính phủ cánh hữu sau cuộc bầu cử bế tắc vừa qua.
Kết quả sơ bộ cuộc tổng tuyển cử cho thấy đảng Likud của ông Netanyahu đã mất đa số phiếu sau nhiều năm ông ở cương vị lãnh đạo.
Chỉ giành được 31 ghế trong quốc hội gồm tổng cộng 120 ghế.
Trong khi đó, ông Benny Gantz và đảng Trung dung Xanh Trắng giành được 32 ghế.
Như vậy, cả ông Netanyahu và ông Gantz đều không có đủ số phiếu.
Để một mình đứng ra thành lập chính phủ đa số và cả hai bên phải đối mặt với các cuộc đàm phán khó khăn để thành lập chính phủ liên minh.
Hôm nay, một tòa án Nhật Bản đã tuyên trắng án đối với ba cựu quan chức của công ty điện lực Tokyo, TEPCO, đơn vị điều hành nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Đây là phiên tòa xét xử những cá nhân chịu trách nhiệm trong sự cố hạt nhân sau thảm họa kép động đất và sóng thần xảy ra vào tháng 3 năm 2011 tại nước này.
Thưa quý vị, trong xã hội Nhật Bản hiện đại ngày nay đang nổi lên một căn bệnh với tên gọi Hikikomori.
Căn bệnh Hikikomori được dùng để chỉ những người dành gần như cả cuộc đời mình trong một căn phòng và không hề giao tiếp với bất kỳ ai.
Theo ước tính của các chuyên gia, tại Nhật Bản, số lượng bệnh nhân Hikikomori hiện tại có thể lên tới hơn 1 triệu người.
Trong số họ hoàn toàn ngắt kết nối với cộng đồng từ 3 tới 5 năm.
Và những người mắc căn bệnh này đang tạo gánh nặng cho nền kinh tế.
Bởi không chỉ làm giảm lực lượng lao động đang rất cần thiết ở Nhật Bản, họ cũng không thể tự nuôi sống bản thân.
Anh Yoshike cho biết anh có một tuổi thơ bình thường như những bạn bè khác.
Nhưng khi đi học cấp 3, anh đã bị bắt nạt bởi bạn bè và bị phân biệt đối xử bởi thầy cô.
Từ đó, anh thu mình lại và cảm giác thời gian ngừng trôi.
Tôi cần có tiếng TV cả ngày.
Nếu không, tôi sẽ không cảm thấy thoải mái.
hằng ngày tôi sẽ không có tiếng tv
Ngồi trong phòng, một mình và nhìn trần nhà.
Tôi không thích tiếp xúc với bất kỳ ai.
Căn phòng của anh Yoshikei nhìn như phòng của một vị thành niên, dù năm nay anh đã 35 tuổi.
Niềm vui của anh chỉ là đọc truyện tranh và xem TV.
Tôi không nhớ gì cả.
Dấu ấn về thời gian với tôi chỉ là thấy cơ thể nặng nề dần.
Tôi sợ cả thế giới.
Chỉ một cuộc điện thoại hoặc email cũng có thể khiến tôi hoảng loạn.
Mặc dù rất khó để có được con số chính xác, nhưng theo ước tính, có ít nhất 1 triệu hikikomori ở Nhật Bản và đây thực sự là một căn bệnh đáng sợ trong xã hội nước này.
Những người này được cha mẹ chăm sóc, bao bọc cả đời, không đi ra khỏi phòng.
Tuy nhiên, điều gì sẽ xảy ra với những đứa con khi cha mẹ họ qua đời?
Đây là một vấn đề lớn đến nỗi vài năm trước, chính quyền Nagoya đã đưa ra một hướng dẫn cho Hikikomori về những việc cần làm khi cha mẹ họ qua đời.
Tôi phải chuẩn bị từng bữa ăn hàng ngày cho con trai.
Đã nhiều lần tôi thuyết phục con ra phố, giao tiếp với mọi người.
Tôi thậm chí đã nhờ đến cả các bác sĩ và trị liệu, nhưng mọi nỗ lực đều vô ích.
Không giống với những quốc gia châu Âu phát triển khác, vai trò của mỗi cá nhân tại Nhật Bản được soi xét xem họ đóng góp được gì cho xã hội và quy tính trách nhiệm rất cao.
Hikikomori là những người không thực hiện được điều đó.
Họ tự cảm thấy mình vô dụng, xấu hổ và cảm thấy tội lỗi.
Do that, and as a result, they feel.
Có nhiều yếu tố kết hợp với nhau để gây nên tình trạng này.
Một trong những yếu tố thường xuyên được đề cập đó là vai trò của công nghệ như Internet, truyền thông xã hội và video game.
Nhiều hikikomori thường xuyên sử dụng internet, chơi video game và giao tiếp chủ yếu qua mạng.
Công nghệ không nhất thiết gây nên sự xa lánh cộng đồng, nhưng nó có thể làm vấn đề nghiêm trọng hơn.
Internet, điện thoại thông minh và truyền thông xã hội khiến những mối liên hệ gián tiếp trở nên phổ biến hơn.
Những mối liên hệ trực tiếp, nó bất lợi cho sự phát triển của thanh thiếu niên, khiến chúng kém bền bỉ và thành thục trong những mối quan hệ ngoài đời thực.
Trang Japan Today đưa tin, mới đây thi thể của một cụ bà 83 tuổi có tên là Sato Tanaka qua đời từ 2 năm trước đã được tìm thấy tại nhà riêng.
Điều kinh hoàng là cụ bà sống với con trai 46 tuổi, nhưng anh này không chôn cất mẹ vì anh không biết phải làm gì.
Anh là một hikikomori.
Nhật Bản đang phải đương đầu với tình trạng dân số già hóa và sự thiếu hụt lớn lực lượng lao động.
Hikikomori đang tạo gánh nặng cho nền kinh tế bởi không chỉ làm giảm lực lượng lao động đang rất cần thiết ở Nhật Bản, họ cũng không thể tự nuôi sống bản thân.
Khi gia đình không tiếp tục chu cấp cho họ được nữa, họ sẽ phải dựa vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Vốn được coi là chỉ có ở Nhật Bản, nhưng những năm gần đây, căn bệnh Hikikomori đã xuất hiện ở nhiều nước trên thế giới như Hàn Quốc, Ấn Độ, Trung Quốc và Mỹ.
Ngay cả ở các nước ở khu vực châu Âu như Tây Ban Nha, Italia, Pháp cũng đã xuất hiện tình trạng đáng lo ngại này.
Năm ngoái, Anh đã phải bổ nhiệm bộ trưởng đầu tiên phụ trách vấn đề cô đơn.
Điều này cho thấy mối quan ngại về tình trạng sống cô đơn ngày càng tăng ở cấp độ toàn cầu, đòi hỏi các chính phủ phải nghiên cứu và tìm ra các biện pháp để ngăn chặn căn bệnh đáng sợ này.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT +7 tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.